Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa long trọng tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Đông Sơn đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Sau nhiều nỗ lực phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân, tới nay cơ sở hạ tầng nông thôn.
Trên địa bàn huyện Đông Sơn đã thay đổi toàn diện, huyện có 14 trên 14 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
và hoàn thành 9 trên 9 tiêu chí cấp huyện. Tổng nguồn lực huy động cho xây dựng nông thôn mới.
Trên địa bàn đạt hơn 6.180 tỷ đồng, trong đó nhân dân tham gia hiến đất.
Đóng góp kinh phí ngày công lao động là 3.080 tỷ đồng.
Tại địa bàn huyện Đông Sơn, tình hình an ninh chính trị được giữ vững.
Nhiều năm qua không có tệ nạn về an ninh trật tự, mất an toàn xã hội, huyện đã huy động tối đa.
Mọi nguồn lực để phát triển nông nghiệp, công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Năm 2018, thu nhập bình quân đầu người toàn huyện đạt 43,5 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn sáu mươi.